Ngày 18 tháng 7 tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ tổng kết trao giải Hội thi tin học trẻ toàn quốc lần thứ 25.
Dự hội thi tin học trẻ toàn quốc năm nay có 248 thí sinh xuất sắc nhất được lựa chọn từ hàng trăm.
Thí sinh của 52 tỉnh, thành phố trong cả nước và trường Trung học phổ thông chuyên Đại học.
Sư phạm Hà Nội, các thí sinh tham gia đua tài ở ba cấp học: tiểu học, trung học cơ sở và trung học.
Phổ thông. Hội thi nhận được 117 sản phẩm sáng tạo được lựa chọn qua hội thi cấp tỉnh của
Tỉnh, thành phố. Qua hai phần thi tranh tài, kỹ năng và sản phẩm sáng tạo, ban tổ chức hội thi đã.
Trao 31 giải ba, 21 giải nhì và 7 giải nhất cho các cá nhân đoạt giải. Ngoài ra, ban tổ chức trao 3 giải.
Nhất, nhì và ba đồng đội cho các đơn vị Đà Nẵng, Hậu Giang, Thừa Thiên Huế, trao ba giải cho các thí sinh.
Gõ bàn phím nhanh.